Với hành vi mua bán trái phép chất ma túy và tàng trữ vũ khí nóng, Dương Văn Quý và Phạm Xuân Tuân.
Cùng chú tại tỉnh Bình Dương đã bị công an quận Tân Bình, tp Hcm bắt giữ.
Đối tượng Quý bị bắt giữ khi đang vận chuyển hai bánh heroin.
Mở rộng điều tra, Công an quận Tân Bình phối hợp với Công an thành phố Dĩ An, tỉnh Bình Dương.
Khám xét khẩn cấp nơi ở và bắt giữ Phạm Xuân Tuân.
Qua kiểm tra thu giữ thêm hơn 700 gram heroin.
Ngoài ra công an còn thu giữ tại nơi ở của Tuân một khẩu súng ngắn và 50 viên đạn.
Ngày hôm nay, Cục Cảnh sát Giao thông Bộ Công an cho biết.
Cơ quan chức năng đã tạm giữ hình sự Nguyễn Văn Lâm, trú tại Vĩnh Yên, Vĩnh Phúc.
Phó giám đốc một trung tâm giáo dục thường xuyên ở tỉnh Vĩnh Phúc.
Về hành vi hất văng cảnh sát giao thông lên nắp capo.
Sự việc xảy ra vào khoảng 1 giờ chiều ngày hôm qua khi tổ cảnh sát giao thông.
Thuộc công an thành phố Vĩnh Yên ra hiệu lệnh dừng để kiểm tra xe ô tô do ông Lâm điều khiển.
Tuy nhiên, tài xế Lâm đã lái xe bỏ chạy và đâm vào một cán bộ đội cảnh sát giao thông.
Trật tự công an thành phố Vĩnh Yên khiến chiến sĩ công an này bị thương nhẹ.
Ngay sau đó, tổ công tác đã truy đuổi và khống chế tài xế vi phạm.
Kết quả đo nồng độ cồn cho thấy tài xế vi phạm ở mức 0,056 mg trên một lít khí thở.
Chiếc xe này cũng đã hết hạn kiểm định từ ngày 22 tháng 12.
Lãnh đạo phòng Cảnh sát Giao thông Công an tp Hà Nội cho biết.
Trong đêm qua và rạng sáng nay, trên địa bàn thành phố không xảy ra tình trạng đua xe trái phép.
Tình hình an ninh trật tự, an toàn giao thông trong đêm Noel được kiểm soát tốt.
Để có được kết quả này, từ 18 h ngày hôm qua đến rạng sáng nay.
Các đội cảnh sát giao thông đường bộ và 15 tổ công tác đặc biệt 141 của công an thành phố.
Công an các quận, huyện, thị xã và nhiều lực lượng khác đã triển khai các tổ công tác kiểm soát.
Phòng chống tụ tập đua xe và cổ vũ đua xe trái phép tại các địa bàn trọng điểm.
Trong quá trình làm nhiệm vụ, lực lượng chức năng của công an thành phố đã phát hiện.
Xử phạt nhiều trường hợp người điều khiển phương tiện sử dụng rượu bia vi phạm các quy định về an toàn giao thông.
Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về tham nhũng kinh tế và buôn lậu Công an tỉnh Lâm Đồng.
Vừa bắt giữ Trương Thị Yến, thường trú tại xã Đình Hòa, huyện Krông Anna, tỉnh Đắk Lắk.
Để điều tra làm rõ về hành vi buôn lậu thuốc lá.
Kiểm tra nơi ở của Yến, cơ quan công an đã phát hiện thu giữ 3.400 bao thuốc lá có nguồn gốc xuất xứ nước ngoài.
Không có hóa đơn chứng tử.
Yến khai nhận toàn bộ số thuốc lá lậu trên được đặt mua từ nhiều nguồn khác nhau.
Sau đó vận chuyển về Đà Lạt để tiêu thụ trong dịp Tết âm lịch, nhưng chưa kịp tẩu tán đã bị bắt quả tang.
Hiện công an tỉnh Lâm Đồng đang tiếp tục điều tra mở rộng vụ án.
Chiều qua, một vụ cháy lớn xảy ra tại công ty trách nhiệm hữu hạn xuất nhập khẩu Kim Ngọc thuộc xã Nha Bích.
Thị xã Trân Thành, tỉnh Bình Phước.
Vào khoảng 2 giờ, lửa bất ngờ bùng cháy tại kho chứa nguyên liệu gỗ dăm rộng gần 3.000 m2.
Nhận được tin báo, lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy điều động 9 xe chữa cháy cùng với 50 cán bộ tới hiện trường.
Phối hợp với công an địa phương dập lửa.
Sau gần 2 giờ đồng hồ, lực lượng chức năng đã khống chế được ngọn lửa, ngăn ngừa cháy lan.
Vụ cháy đã thiêu dụi nhiều tài sản, máy móc trong kho xưởng rộng gần 3.000 m hai, ước tính gây thiệt hại nặng nề.
Lực lượng chức năng đang tiếp tục thống kê thiệt hại, điều tra làm rõ nguyên nhân vụ cháy.
Năm 2023 là năm dữ liệu số, vì vậy các bộ ngành địa phương phải tập trung xây dựng, kết nối và khai thác dữ liệu.
Dứt khoát năm 2023 phải xây dựng trung tâm dữ liệu quốc gia.
Đây là dữ liệu dùng chung, là tài sản quốc gia, không bảo thủ, không cát cứ, không cục bộ.
Đồng thời thiết kế các công cụ đảm bảo an ninh an toàn thông tin, quyền công dân theo hiến pháp và các quy định của pháp luật.
Đây là một trong những yêu cầu của Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính, Chủ tịch Ủy ban chuyển đổi số quốc gia.
Tại hội nghị trực tuyến toàn quốc sơ kết một năm triển khai đề án 06 và tổng kết hoạt động năm 2022 của Ủy ban Quốc gia về chuyển đổi số.

đây là một trong những yêu cầu của thủ tướng chính phủ phạm minh chính chủ tịch ubnd quốc gia tại hội nghị trực tuyến toàn quốc sơ kết một năm triển khai đề án sáu và tổng kết hoạt động năm hai nghìn hai mươi hai của ubnd quốc gia về chuyển đổi số
Năm 2022 tạo sự thay đổi quan trọng về nhận thức và hành động ở các cấp, các ngành, các địa phương.
Các cơ sở dữ liệu quốc gia chuyên ngành được đẩy mạnh triển khai xây dựng, kết nối, chia sẻ.
Từ cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư đã kết nối liên thông với 47 bộ ngành địa phương, tập đoàn.
Tổng công ty nhà nước, cấp trên 76 triệu thẻ căn cước gắn chip điện tử, đồng bộ trên 234 triệu.
Thông tin tiêm chủng, kích hoạt gần 2,6 triệu tài khoản định danh điện tử, xác định thông tin chính xác.
Của gần 50 triệu thuê bao di động. Cổng dịch vụ công quốc gia đã cung cấp gần 4,4 nghìn dịch vụ công trực tuyến.
Mức độ 3, 4, gấp 3 lần năm 2021. Hơn 3,9 triệu giao dịch thanh toán trực tuyến, có 99% doanh nghiệp nộp thuế điện tử.
Doanh nghiệp đang hoạt động sử dụng hóa đơn điện tử. Các chỉ tiêu nhiệm vụ theo đề án 06.
Và kế hoạch hoạt động của Ủy ban Quốc gia về chuyển đổi số.
Tô Lâm nhấn mạnh, năm 2023 cần phải hành động quyết liệt trong hoàn thiện dữ liệu, bảo đảm đúng, đủ, sạch, sống.
Làm cơ sở cho việc kết nối, từ đó mới tạo được niềm tin thực chất cho người dân doanh nghiệp.
Tăng tỷ lệ sử dụng dịch vụ công. Đặc biệt, phải bảo đảm tuyệt đối an ninh an toàn hệ thống dữ liệu quan trọng này.
Chủ động hướng dẫn tổ chức triển khai số hóa cung cấp dịch vụ công trực tuyến.
Và thường xuyên đánh giá kết quả thực hiện thông qua mức độ hài lòng của người dân.
Của doanh nghiệp. Vì chúng ta lấy người dân và doanh nghiệp làm trung tâm, làm chủ thể.
Thì phải đánh giá kết quả thông qua cái đánh giá của người dân, của doanh nghiệp này.
Tất nhiên là trong cái hệ thống của chúng ta thì chúng ta vẫn phải có cái đánh giá.
Đẩy mạnh xây dựng, cập nhật, liên thông, kết nối, chia sẻ các nền tảng số, cơ sở dữ liệu.
Đồng bộ, thực chất hiệu quả, có trọng tâm trọng điểm.
Rồi kết nối các hệ thống thông tin, cơ sở dữ liệu quốc gia chuyên ngành với trung tâm thông tin.
Chỉ đạo điều hành của Chính phủ, của Thủ tướng Chính phủ.
Tập trung hoàn thiện nền tảng cung cấp dịch vụ công toàn diện trên môi trường mạng.
Kết luận hội nghị, Thủ tướng Phạm Minh Chính nêu rõ phải xác định chuyển đổi số là quá trình.
Chuyển đổi cả về tư duy, nhận thức và hành động, chuyển từ thủ công truyền thống sang môi trường số.
Năm 2023, nhiệm vụ chuyển đổi số quốc gia rất nặng nề. Vì vậy, Thủ tướng yêu cầu phải có tư duy.
Đột phá, tầm nhìn chiến lược, trong đó có đề án 06 là nhiệm vụ trọng tâm.
Phải được tiến hành thường xuyên, liên tục. Thủ tướng chỉ rõ nhiều hạn chế còn tồn tại.
Trong đó, lãnh đạo một số cơ quan địa phương chưa thực sự coi chuyển đổi số là nhiệm vụ trọng tâm.
Thể chế, cơ chế, chính sách chuyển đổi số còn chưa đầy đủ. Nhiều cơ sở dữ liệu quốc gia.
Chuyên ngành triển khai còn chậm. Việc kết nối chia sẻ dữ liệu giữa các bộ ngành địa phương.
Còn nhiều hạn chế, vướng mắc, chưa hiệu quả, còn tình trạng cát cứ thông tin.
Chất lượng hiệu quả trong cung cấp sử dụng dịch vụ công trực tuyến mức độ cao còn hạn chế.
Vì vậy, Thủ tướng đề nghị các bộ, ban, ngành địa phương phải chủ động, tích cực, thực chất.
Hiệu quả triển khai chương trình chuyển đổi số quốc gia và đề án 06, trong đó Thủ tướng giao.
Bộ Công an chủ trì, phối hợp đảm bảo tiến độ các nhiệm vụ trong đề án 06. Bảo đảm cái tích hợp, chuẩn hóa, cập nhật.
Và chia sẻ thông tin trong cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư với các bộ ngành địa phương, tăng cường hỗ trợ người dân thực hiện thuận lợi, đơn giản các dịch vụ công có sử dụng thông tin về công dân.
Nhất là thời gian đầu bỏ cái hộ khẩu giấy tờ này sẽ có lúng túng. Thì tôi đề nghị thế nào nó cũng chuyển trạng thái mà.
Bao giờ nó cũng có việc này việc kia thì tôi đề nghị là Bộ Công an cùng với các bộ ngành có liên quan.
Và đặc biệt các địa phương, các đồng chí quan tâm để hướng dẫn, để tuyên truyền các cái cơ quan thông tin truyền thông.
Phải vào cuộc ở đây, phải tuyên truyền, phải hướng dẫn cho người dân sử dụng cái chỗ này.
Và để cho người ta an tâm, người ta sử dụng mọi cái quyền lợi hợp pháp chính đáng của người dân là phải được đảm bảo.
Báo cáo với các đồng chí phải khẳng định cái vấn đề này.
Rồi cái chủ trì phối hợp với Bộ Thông tin và Truyền thông, các nhà mạng khẩn trương xử lý dứt điểm cái tình trạng sim rác.
Cái sim rác này vẫn còn nhiều thì chúng ta cố gắng chúng ta xử lý dứt điểm cái việc này.
Rồi tiếp tục hoàn thiện ứng dụng định danh xác thực điện tử.
Tích hợp các dịch vụ thiết yếu để dần thay thế các giấy tờ liên quan đến công dân.
Phấn đấu đến quý 2 năm 2023 thì cấp được 40 triệu tài khoản định danh điện tử cho người dân.
Tức là từ hoạt động trên môi trường thực sang cái môi trường số này.
Thủ tướng nhấn mạnh năm 2023 là năm tạo lập và khai thác dữ liệu để tạo ra giá trị mới với nhiệm vụ trọng tâm là số hóa.
Xây dựng kết nối chia sẻ dữ liệu giữa các bộ ngành địa phương là bảo vệ dữ liệu cá nhân.
Khai thác sử dụng dữ liệu để phục vụ ngày càng tốt hơn cho người dân doanh nghiệp.
Xây dựng nền kinh tế thị trường định hướng xã hội chủ nghĩa độc lập, tự chủ gắn với tích cực, chủ động hội nhập quốc tế sâu rộng, thực chất, hiệu quả.
Sáng nay, Trung tướng Lê Quốc Hùng, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an đã tới dự và chỉ đạo hội nghị triển khai công tác năm 2023 tại Công an tỉnh Đồng Nai. Năm 2022,
Tội phạm tại Đồng Nai được kéo giảm 9,17% so với cùng kỳ. Tỷ lệ điều tra khám phá án đạt 85.
Thay mặt Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an, Thứ trưởng Lê Quốc Hùng biểu dương những thành tích của Công an tỉnh Đồng Nai trong năm 2022.
Đồng thời lưu ý các yêu cầu nhiệm vụ đặt ra trong thời gian tới là hết sức khó khăn.
Chính vì vậy, Công an tỉnh Đồng Nai cần phải dự báo và tìm ra các nhiệm vụ trọng tâm, thực hiện có hiệu quả chỉ đạo của Thủ tướng Chính phủ, kết luận của đồng chí Bộ trưởng tại Hội nghị Công an toàn quốc lần thứ 78 và nghị quyết của Đảng ủy Công an Trung ương.
trong thời điểm kiểm tra quản lý quán vẫn chưa xuất trình được một số giấy phép kinh doanh có điều kiện của quán ba theo quy định của pháp luật
Tra, quản lý quán vẫn chưa xuất trình được một số giấy phép kinh doanh có điều kiện của quán bar theo quy định của pháp luật. Công an thành phố Long Xuyên, tỉnh An Giang cho biết, trong đêm đảm bảo an ninh trật tự lễ Giáng sinh, công an thành phố đã bắt giữ một đối tượng giả công an.
Đối tượng mặc trang phục công an nhân dân điều khiển xe mô tô dẫn đường cho xe cứu thương được người dân ghi lại trong những ngày vừa qua trên địa bàn thành phố Long Xuyên.
Vào khoảng 8 giờ tối qua, Công an phường Mỹ Xuyên, thành phố Long Xuyên nhận được điện thoại của người dân phát hiện một nam thanh niên mặc quân phục công an nhân dân có nhiều biểu hiện nghi vấn không phải là công an.
Bước đầu nam thanh niên khai nhận là Phạm Vũ Linh, sinh năm 2002, trú tại huyện Tri Tôn, tỉnh An Giang.
Bộ quân phục Linh đang mặc được người bạn cho.
Sau khi mặc quân phục, Linh chạy xe xuống thành phố Long Xuyên uống cà phê để ra oai chứ không thực hiện hành vi vi phạm pháp luật.
Ngoài ra, Linh còn thừa nhận đã nhiều lần xuống thành phố Long Xuyên chơi và dẫn đường cho xe cứu thương được 3 lần.
Thời gian vừa qua, tình trạng tội phạm lợi dụng không gian mạng, nhất là các trang mạng xã hội như Facebook, Zalo để lừa đảo chiếm đoạt tài sản vẫn tiếp tục xảy ra với nhiều phương thức thủ đoạn quen thuộc nhưng vẫn bị sập bẫy, mất đi một số tiền lớn.
Tháng 8 năm 2022, một người đàn ông ở phường Thanh Bình, thành phố Ninh Bình, tỉnh Ninh Bình.
Thông qua mạng xã hội Facebook và Zalo có đặt mua hai chiếc đồng hồ với giá 58 triệu đồng.
Sau khi chuyển tiền cho bên bán một thời gian, vẫn không nhận được đồng hồ như giao hẹn.
Các tài khoản bán đồng hồ cho anh này cũng đã xóa bài hoặc không liên lạc được. Nạn nhân đã đến cơ quan công an để trình báo sự việc.
hãy xem phim thêm đại sản của hai người trên kênh youtube của bảnrankchurchyard hãy đăng ký kênh để nhận thêm thêm thông tin
Nhắn thì không gửi được, gọi điện thoại cũng không liên lạc được. Lực lượng công an đã tiến hành.
Các biện pháp nghiệp vụ, đến ngày 15 tháng 12 năm 2022, lực lượng công an đã xác minh làm rõ.
Bắt giữ đối tượng lừa đảo chiếm đoạt tài sản của người đàn ông trên là Ngô Thanh Việt.
Sinh năm 1983, ở phường Vĩnh Lạc, thành phố Rạch Giá, tỉnh Kiên Giang.
Quá trình điều tra làm rõ đối tượng gặp rất nhiều khó khăn, trong đó khó khăn lớn nhất là công tác.
Điều tra truy xét để lần ra dấu vết tội phạm khi mọi hoạt động liên lạc đều thực hiện theo hình.
Thức trực tuyến, đối tượng sử dụng nhiều sim giác, tài khoản ngân hàng không chính chủ để liên lạc.
Nhận tiền sau khi chiếm đoạt được tài sản, bị hại đã che giấu rất kỹ tung tích bằng cách.
Cắt đứt liên lạc, khóa tài khoản mạng xã hội, chuyển tiền qua nhiều tài khoản để sử dụng.
Tại cơ quan điều tra, trước những chứng cứ không thể chối cãi, Ngô Thanh Việt đã phải khai nhận.
Hành vi phạm tội. Quá trình điều tra còn xác định với thủ đoạn dùng Facebook, Zalo để bán đồng hồ.
Đắt tiền, Ngô Thanh Việt còn thực hiện hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản của hơn 23 người khác.
Trên địa bàn cả nước, chiếm đoạt số tiền gần 2 tỷ đồng.
Đầu tháng 8 tôi đăng lên mạng, lên trang đồng hồ cổ đó tôi bán. Đối tượng phạm tội đã bị bắt giữ và sẽ bị xử lý nghiêm theo quy định. Tuy nhiên.
Để tích cực chủ động phòng ngừa.
Đấu tranh với tội phạm lừa đảo chiếm đoạt tài sản, nhất là lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Qua các trang mạng xã hội thì mỗi người dân cần nâng cao ý thức cảnh giác, chủ động phòng ngừa.
Khi phát hiện nghi ngờ có hành vi lừa đảo trên mạng, người dân cần liên hệ ngay với chính quyền.
Hoặc cơ quan công an nơi gần nhất để được tiếp nhận giải quyết, không vội tin để giao tiền.
Tài sản cho đối tượng, tránh sơ hở trở thành nạn nhân của tội phạm lừa đảo.
Tối nay, Công an huyện Krông Anna, tỉnh Đắk Lắk cho biết vẫn đang phối hợp với các cơ quan chức năng.
Điều tra làm rõ một vụ nổ khiến 4 học sinh bị thương vong.
Theo thông tin ban đầu, vụ nổ lớn xảy ra vào khoảng 3 giờ chiều nay tại nhà của bà Nguyễn Thị Hoài Thương.
Ở thôn Quỳnh Tân Ba, thị trấn Buôn Chấp, huyện Krông Anna.
Khi người dân chạy đến thì phát hiện 4 em học sinh từ 9 đến 11 tuổi bị thương nặng.
Sau đó người dân đã đưa bốn cháu đến bệnh viện cấp cứu.
Tuy nhiên do vết thương quá nặng nên một cháu đã tử vong.
Ba cháu đang được cấp cứu tích cực tại Bệnh viện Đa khoa vùng Tây Nguyên.
Tiếp nhận tin báo, lực lượng chức năng tỉnh Đắk Lắk đã có mặt phong tỏa, khám nghiệm hiện trường để điều tra vụ việc.
Theo một số người dân tại hiện trường, bốn học sinh đang tự chế pháo nổ thì không may xảy ra vụ việc đau lòng trên.
Ngoài 4 em học sinh trên còn có hai em khác cũng tham gia chế pháo nhưng đứng ở xa nên không bị thương vong.